Vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ. Thưa quý vị, sau vụ việc 37 học sinh nhập viện, một em tử vong, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa tiến hành thu thập thông tin, mẫu thức ăn của nhiều hàng quán gần trường học.
Theo thông cáo báo chí sáng 6 tháng 4 của Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang, đến 16 giờ chiều ngày 5 tháng 4, các bệnh viện đã tiếp nhận 37 học sinh thuộc hai trường tiểu học Vĩnh Trường và trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, phường Vĩnh Trường.
Các bệnh viện đã cho 7 học sinh về nhà theo dõi ngoại trú, hai em được xuất viện.
Được theo dõi tại các cơ sở y tế, tất cả đều có sức khỏe ổn định. Trước đó, sáng mùng 5 tháng 4, nhiều học sinh của hai trường nêu trên đã ăn sáng tại những quán khác nhau ở bên ngoài.
Đến 6 giờ 45 phút, một số em có dấu hiệu chóng mặt, đau đầu, nôn ói.
Nhà trường đã liên hệ phụ huynh tổ chức đưa các em này về nhà theo dõi hoặc đến cơ sở y tế kiểm tra.
Qua tìm hiểu, đa số học sinh cho hay đã ăn món cơm gà xé.
Một số em khác cho biết đã ăn bánh mì que, xúc xích, hamburger gà ở gần hai trường học.
Phần cơm gà giá 20 đồng.
Gồm thịt gà xé, xúc xích, rau răm, dưa leo, trứng sốt và một bịch canh trứng, nước mắm.
Về trường hợp một học sinh của trường tiểu học Vĩnh Trường tử vong.
Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang cho hay.
Trước khi đến lớp, các em này cùng nhiều bạn khác đã ăn sáng ngoài cổng trường.
Cụ thể là ăn sushi, uống nước ngọt.
Sau khoảng 30 phút ăn uống, em này có biểu hiện muốn nôn, sùi bọt mép và được nhà trường đưa đi cấp cứu.
Hội đồng Y khoa Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa đã hội chẩn và kết luận.
Em này ngừng tuần hoàn hô hấp ngoại viện chưa rõ nguyên nhân.
Sáng ngày 5 tháng 4, các cơ quan chức năng và công an thành phố Nha Trang đã đến làm việc.
Tại các quán ăn trên địa bàn, thu thập thông tin, mẫu thức ăn để phục vụ điều tra làm rõ nguyên nhân.
Chiều cùng ngày, được sự đồng ý của gia đình.
Trung tâm Giám định Pháp Y đã tiến hành khám nghiệm tử thi học sinh nêu trên.
Lấy mẫu để kiểm nghiệm nguyên nhân.
Đến tối mùng 5 tháng 4, sau cuộc họp liên ngành, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Và thành phố Nha Trang thống nhất yêu cầu ngành y tế khẩn trương sớm có kết quả giải phẫu tử thi.
Trên cơ sở đó, xử lý nghiêm các vi phạm nếu có, đảm bảo đúng quy định.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa và thành phố Nha Trang đề nghị nhà trường.
Chính quyền địa phương tiếp tục thực hiện tốt việc động viên, thăm hỏi các gia đình học sinh.
Trước tình hình nhiều người dân, trong đó có những em học sinh ở thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Ăn uống những quán hàng rong trước cổng trường khiến nhiều người nhập viện.
Chính quyền tỉnh Khánh Hòa cho biết sẽ ra quân kiểm tra các cơ sở kinh doanh thực phẩm.
Ngày 5 tháng 4, liên quan đến các trường hợp học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường.
Và trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang nhập viện.
Trong đó có một học sinh lớp 5 tử vong chưa rõ nguyên nhân.
Đại diện Sở Y tế Khánh Hòa cho biết, đến nay còn 24 em học sinh đang được tiếp tục điều trị.
Tại các cơ sở y tế, sức khỏe các em đã ổn định.
Trong thời gian vừa qua, ngành y tế cùng các sở ngành liên quan đã họp liên tục.
Để triển khai nhiều giải pháp quyết liệt để chỉ đạo về vệ sinh an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Khánh Hòa cho biết đơn vị đã ký văn bản khẩn.
Gửi các phòng giáo dục đào tạo, các đơn vị trực thuộc sở yêu cầu thực hiện.
Các biện pháp đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm tại các cơ sở giáo dục.
Theo đó, thời gian qua, các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh đã tổ chức thực hiện tốt công tác.
Bảo đảm vệ sinh, an toàn thực phẩm theo đúng quy định.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng học sinh bị ngộ độc thực phẩm, nhiễm ký sinh trùng.
Các bệnh lây qua đường tiêu hóa, làm ảnh hưởng đến sức khỏe, tâm lý của học sinh.
Uy tín của nhà trường, gây lo lắng cho gia đình học sinh và bức xúc trong dư luận xã hội.
Để khắc phục tình trạng trên, Sở Giáo dục Đào tạo yêu cầu các phòng giáo dục đào tạo.
Chỉ đạo các cơ sở giáo dục trực thuộc và các đơn vị trực thuộc sở.
Tiếp tục triển khai thực hiện công văn số 338 ngày 6 tháng 2 năm 2024 của Sở Giáo dục Đào tạo.
Về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng ngừa ngộ độc thực phẩm.
Tại các cơ sở giáo dục.
Công văn số 896 ngày 3 tháng 4 năm 2024 của Sở Giáo dục Đào tạo về việc tăng cường triển khai.
Tháng hành động vì an toàn thực phẩm, phòng ngừa ngộ độc thực phẩm tại các cơ sở giáo dục năm 2024.
Thực hiện nghiêm túc và có hiệu quả các biện pháp đảm bảo chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Dinh dưỡng trong các đơn vị trường học.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục nâng cao nhận thức trách nhiệm của cán bộ.
Giáo viên, nhân viên, học sinh và cha mẹ học sinh về việc đảm bảo vệ sinh, an toàn thực phẩm.
Phòng chống ngộ độc thực phẩm, kiểm soát chặt chẽ nguồn gốc thực phẩm, nguồn nước sinh hoạt.
Và các khâu chế biến, bảo quản, vận chuyển thực phẩm trong các nhà trường có bếp ăn bán trú.
Tuân thủ quy trình giao nhận, kiểm thực ba bước, lưu mẫu thức ăn theo đúng quy định.
Tăng cường vệ sinh trường học để phòng chống các bệnh truyền nhiễm, chủ động kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh trong trường học.
Đặc biệt là trong giai đoạn thời tiết giao mùa là điều kiện thích hợp để dịch bệnh có thể bùng phát.
Tại cuộc họp chiều 6 tháng 4 do ông Đinh Văn Thiệu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa chủ trì với các thành viên.
Ban chỉ đạo liên ngành vệ sinh an toàn thực phẩm, lãnh đạo tỉnh đã quyết định thời điểm ban chỉ đạo các cấp.
Ra quân kiểm tra các cơ sở chế biến, sản xuất, kinh doanh thực phẩm là ngày 8.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương các cấp phải xác định công tác kiểm tra, đảm bảo an toàn thực phẩm diễn ra liên tục.
Phải kiểm tra tất cả các cơ sở kinh doanh, sản xuất, chế biến thực phẩm. Các địa phương, ngành rà soát, hoàn chỉnh lại.
Và ban hành kế hoạch đảm bảo an toàn thực phẩm năm 2024, trong đó có xây dựng các hoạt động của tháng cao điểm.
Riêng trong tháng hành động, kế hoạch kiểm tra tập trung vào các cơ sở kinh doanh, chế biến gà, các bếp ăn tập thể, cơ sở cung cấp suất ăn lớn.
Trước đó vào tháng 3, ghi nhận có 367 ca triệu chứng nghi ngộ độc liên quan quán cơm gà Trâm Anh ở đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Qua kết quả xét nghiệm mẫu phẩm lấy tại quán cơm gà Trâm Anh cho kết quả dương tính với chủng Salmonella spp và Bacillus cereus.
Tiếp đó vào đầu tháng 4, 37 học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường và trung học cơ sở Trần Hưng Đạo.
Viện nghi ngộ độc thực phẩm. Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Có thể thấy, việc em học sinh lớp 5 tử vong bất thường, cùng với đó là nhiều học sinh khác nhập viện trong tình trạng nôn ói.
Mệt mỏi đang khiến dư luận hoang mang. Rất mong cơ quan chức năng sớm làm rõ vụ việc, xử lý sai phạm nếu có.